Liên quan đến hiện tượng cá chết hàng loạt trôi giạt vào bãi biển Nguyễn Tất Thành.
Cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu nước và ra soát các nguồn xả thải để xác định nguyên nhân.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng, cơ quan chức năng đã xác định và thu gom khoảng 950 kg cá chết.
giạt vào bãi biển đoạn từ cửa sông Phú Lộc đến khu du lịch Xuân Thiều, quận Liên Chiểu trong chiều ngày 10 tháng 11.
Qua giả soát, đo đạc và phân tích một số thông số cơ bản các nguồn xả thải trên tuyến biển Liên Chiểu.
Sở Tài nguyên Môi trường khẳng định không có hiện tượng nước xả thải ra biển gây ô nhiễm vùng biển này.
Kết quả quan trắc chất lượng môi trường nước biển ven bờ cùng ngày cho thấy các thông số đều nằm trong giới hạn cho phép.
Cơ quan chức năng xác định loại cá chết là cá mòi cờ chấm, sinh sống theo đàn.
Khu vực gần bờ nên có thể chết hàng loạt do bị đánh mìn.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục lấy mẫu.
Theo dõi chất lượng môi trường nước biển ven bờ đến ngày hôm nay, ngày 12 tháng 11.